Bộ Quốc phòng cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả hội nhập quốc tế, đối ngoại quốc phòng.
Chủ động nghiên cứu tham mưu với Đảng, Nhà nước, giải quyết tốt quan hệ về quốc phòng.
Tạo thế cân bằng chiến lược với các nước.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ đạo như vậy tại hội nghị quân chính toàn quân diễn ra vào sáng nay.
Sáu tháng đầu năm 2019, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã lãnh đạo chỉ đạo toàn quân.
Triển khai toàn diện các nhiệm vụ, trong đó tập trung đột phá thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm.
Tạo bước chuyển biến mạnh mẽ trên các mặt công tác.
Bộ Quốc phòng đã thường xuyên nắm chắc, đánh giá, dự báo đúng tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước có đối sách xử lý kịp thời, hiệu quả các tình huống.
Không để bị động bất ngờ, nhất là trên các hướng chiến lược, địa bàn chiến lược.
Bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Chỉ đạo toàn quân thực hiện tốt vai trò nòng cốt xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân ngày càng vững chắc.
Phối hợp tốt với các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Triển khai hiệu quả công tác đối ngoại, công tác hội nhập quốc tế và đối ngoại quốc phòng được mở rộng.
Đi vào chiều sâu, hiệu quả thiết thực, góp phần giữ vững môi trường hòa bình, ổn định để xây dựng phát triển đất nước.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng cho biết với nhiều khó khăn thách thức về tình hình thế giới.
Với quyết tâm cao, nỗ lực lớn của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân.
Chúng ta đã đạt được những thành quả quan trọng, làm tiền đề hoàn thành tốt nhiệm vụ năm 2015.
Trước hết, kinh tế vĩ mô ổn định, một yếu tố quan trọng đối với đất nước gần 100 triệu dân.
Riêng tháng 6, CPI giảm 0,09% so với tháng trước và bình quân 6 tháng tăng 2,64%, thấp nhất trong 3 năm gần đây.
Sáu tháng cuối năm 2019, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng xác định các nhiệm vụ.
Quân sự quốc phòng, tập trung lãnh đạo chỉ đạo đánh giá chính xác, dự báo đúng tình hình.
Chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước có đối sách xử lý thắng lợi các tình huống.
Không để bị động bất ngờ, nhất là trên các hướng chiến lược, địa bàn chiến lược.
Trình Chính phủ ban hành kế hoạch chương trình hành động về các chiến lược quốc phòng, quân sự và các đề án, dự án.
Thủ tướng chỉ đạo đẩy mạnh hợp tác quốc phòng song phương thực chất, ổn định và hiệu quả.
Chủ động chuẩn bị tốt về mọi mặt để tham gia các hoạt động khi Việt Nam là Chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Góp phần nâng cao vị thế của quân đội và đất nước trên trường quốc tế.